Trong vấn đề này. Trước đó, thay mặt Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, Phó trưởng ban thường trực Khuất Việt Hùng và Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Đình Thọ.
Đã trực tiếp xuống Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai thăm hỏi, động viên.
Và chia sẻ mất mát với thân nhân các nạn nhân tử vong cũng như gia đình các nạn nhân bị thương.
Tổn thương chủ yếu là đa chấn thương ngực, rồi chấn thương cột sống và chấn thương gãy các xương cẳng chân, cẳng tay.
Thì trong lúc này thì bệnh viện đã tiến hành là tập trung mọi lực lượng.
Kể cả là bên ngoài đưa vào các chuyên gia, các đầu ngành để vào cấp cứu bệnh nhân.
Theo báo cáo của Tổng cục Đường bộ Việt Nam, xe ô tô tải chạy lúc 4 giờ 31 phút là 105 km một giờ.
Xe ô tô khách ngắt thiết bị giám sát hành trình.
Xe tải do tài xế Võ Nguyên Quý điều khiển chưa được Sở Giao thông Vận tải Bình Định cấp phép kinh doanh vận tải và phù hiệu theo quy định.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.